Đặc biệt là cây lúa và tập tính ăn của nó có thể phá vỡ hệ sinh thái bản địa.
Tôm hùm đỏ không phải là loài ngoại lai đầu tiên có mặt tại Việt Nam.
Trước đó đã có nhiều loại động thực vật được du nhập vào nước ta.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, khái niệm ngoại lai vẫn còn chưa được nhiều người dân thực sự hiểu rõ.
Dẫn tới tình trạng nuôi trồng những loài bị cấm vẫn tồn tại ở nhiều nơi.
những năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trào lưu nhập cá chê phi, ốc biêu vàng, hải ly về Việt Nam diễn ra ồ ạt.
Với mong muốn tạo ra giống vật nuôi mới.
Những lợi ích kinh tế ban đầu như nặng cân, sinh sản nhanh.
Khiến người ta chưa kịp tính đến những tác hại của loài với nguồn gen bản địa.
Với tham vọng trước mắt là nhập khẩu ốc biêu vàng vào Việt Nam.
Để trở thành nguồn thực phẩm cung cấp cho người và vật nuôi nhằm phát triển kinh tế.
Nhưng loài này đã phát triển quá nhanh và trở thành cơn ác mộng.
Đối với đồng ruộng của Việt Nam, gây dịch hại trên nhiều loại cây trồng, nhất là lúa và rau muống.
Chuột hải ly được nhập khẩu để nuôi thử nghiệm từ đầu năm 2000.
Với mục đích phát triển chăn nuôi, lấy thịt và da xuất khẩu và chống đói nghèo.
Tuy vậy, chúng lại là loài có tên trong danh sách 100 loài sinh vật xâm hại nguy hiểm nhất trên thế giới.
Chuột hải ly gây bệnh cho người và vật nuôi, đồng thời gây ảnh hưởng xấu đến các động vật khác.
Tính đến cuối năm hai nghìn mười tám.
Khoảng 4.000 con chuột hải ly đã bị tịch thu và tiêu hủy.
Hiện nay, loài này được cho là đã loại bỏ khỏi Việt Nam.
Tiếp đó, chồn nhung đen bắt đầu xuất hiện ở Việt Nam vào khoảng năm 2000.
Với những đồn thổi về chất lượng thịt của loại chồn này.
Khiến người dân ở nhiều địa phương bỏ tiền ra mua chồn nhung đen về nuôi, mong thu lợi cao.
Trái với những lời đồn thổi, đầu ra cho loài động vật này rất hẹp.
Người nuôi đều bị lỗ và khả năng phát triển không cao.
Cục Chăn nuôi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phải đề nghị các địa phương không phát triển chồn nhung đen, tập trung kiểm soát tốt các cơ sở.
Qua những trường hợp trên thì có thể thấy.
Chỉ sau khi mỗi loài ngoại lai xâm lấn được nhập vào Việt Nam và đã gây hại.
Thì cơ quan chức năng mới biết và xử lý.
Tôi nói ví dụ như anh nhập nội vào.
Thì người ta yêu cầu là có một cái cơ quan gọi là khảo nghiệm đánh giá.
Thế thì cứ nói miệng thôi.
Thế thì bây giờ giao cho bộ nào làm?
Cái khảo nghiệm ấy, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Tôi đưa một con vật về, tôi cho nó rất quý, sẽ được phát triển.
Thế bây giờ bỗng dưng là bảo tôi là ngoại lai mà.
Có khi lại bảo là tôi phải đi lên án thì tôi không chịu.
Thế thì phải có một cái nơi cho tôi khảo nghiệm.
Thì anh phải khảo nghiệm trước đi.
Thì tổng cục anh tuyên truyền đến cái khác.
Thế thì cái chuyện mà nếu mà tôi hiểu ấy.
Là rất nhiều trường hợp mà mình làm nó không đầy đủ.
Những bài học đắt giá về sinh vật ngoại lai xâm hại.
Tưởng chừng đã đủ sức cảnh báo sự cẩn trọng đến người dân.
Thế nhưng người dân vẫn mất tiền tỷ đầu tư cho những trại chăn nuôi các loài ngoại lai.
Trong khi các cơ quan liên quan vẫn chưa kiểm soát chặt chẽ ngay từ đầu.
Thì không ai dám chắc những câu chuyện tương tự có còn tiếp diễn hay không.
Vấn đề nằm ở chỗ việc quản lý sinh vật ngoại lai.
Do ngành môi trường và ngành nông nghiệp chủ trì.
Trong đó, ngành nông nghiệp có thẩm quyền cấp phép nhập khẩu các giống sinh vật vào Việt Nam.
Còn việc quản lý sinh vật ngoại lai trong nước.
Lại do ngành tài nguyên và môi trường và nông nghiệp thực hiện.
Điều này dẫn tới sự trồng chéo, thiếu thống nhất và kém hiệu quả.
Trong việc thực hiện các biện pháp ngăn ngừa, kiểm soát.
Hệ thống văn bản quản lý sinh vật ngoại lai ở Việt Nam.
Được thể hiện ở Luật Đa dạng sinh học năm 2008.
Luật bảo vệ và kiểm dịch thực vật năm 2013.
Luật thủy sản năm hai nghìn.
Bốn, Luật Bảo vệ và Phát triển rừng năm 2004. Ví dụ như là vấn đề môi trường, vấn đề vệ sinh công cộng này, rồi vấn đề là buôn bán này, thực phẩm này khác này. Tức là chúng ta nếu mà hiểu là xây dựng được một cái xã hội mà có văn bản, có pháp luật.

Cái chỗ đó phải nói là nếu mà hiểu là cái mà trước mắt thì tôi nghĩ rằng là nhà nước và chính phủ vân vân ấy, tức là cái cơ quan pháp luật ấy, là phải kiện toàn cái này, tức là cái lực lượng mà ta gọi là lực lượng kiểm soát. Nếu cái khác thì đào tạo tôi thấy là nó dễ đào tạo, nhưng mà riêng cái sinh vật ngoại lai cũng như là sinh vật quý hiếm ấy thì nó lại phải đào.
Rõ ràng, việc người dân nuôi một loài vật không có trong danh mục.
Cho phép sản xuất, kinh doanh ở Việt Nam là sai.
Nhưng cách mà ngành chức năng địa phương đổ lỗi cho nhận thức mơ hồ.
Để cấp giấy phép sản xuất, kinh doanh loài ẩn chứa nhiều độc hại.
Đang khiến dư luận đặt câu hỏi về trách nhiệm của các bên liên quan.
Thiệt hại của người dân là có thật và biết đâu loài sinh vật ngoại lai ấy.
Đã kịp thoát ra ngoài môi trường và những hệ lụy không thể.
Trong một sớm một chiều mà nhìn thấy được.
Vậy nhưng cho đến giờ vẫn chưa ai phải chịu trách nhiệm cho việc này.
Chỉ người được cấp phép phải ngậm đắng nuốt cay nhìn sản nghiệp của mình.
Trở thành tay trắng.
Trước vấn nạn mang tên sinh vật ngoại lai xâm hại.
Nhằm nâng cao nhận thức về tác hại của chúng đối với đa dạng sinh học.
Sức khỏe con người và kinh tế xã hội.
Thì rất cần có sự chung tay của toàn xã hội.
Trong đó, ý thức của mỗi tổ chức, mỗi cá nhân trong.
Việc không nuôi nhốt, mua bán và vận chuyển sinh vật ngoại lai xâm hại.
Dưới mọi hình thức, cũng như xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhằm góp phần ngăn chặn sự du nhập.
Lưu hành các loài sinh vật ngoại lai xâm hại.
Cũng như từng bước nâng cao ý thức của người dân.
Về tác hại của các loài này.
Có thể thấy, để mỗi người dân thực sự hiểu về nguy cơ.
Của sinh vật ngoại lai xâm hại.
Thì việc vận động, tăng cường tuyên truyền, nhận thức.
Vẫn là điều quan trọng nhất.
Để trong thời gian tới người dân có thể tránh được.
Việc tiền mất tật mang vì sinh vật ngoại lai.
Thưa quý vị và các bạn, trước thực trạng biến đổi khí hậu.
Đang ngày một gia tăng trên nhiều địa phương.
Công tác ứng phó với biến đổi khí hậu cũng đang được đẩy mạnh.
Tại huyện miền núi Hoành Bồ của tỉnh Quảng Ninh.
Các đoàn viên thanh niên trong huyện đã tích cực đi đầu.
Trong việc thực hiện các mô hình ứng phó với biến đổi khí hậu.
Để từ đó chứng minh hiệu quả của các mô hình.
Và nâng cao nhận thức, vận động người dân cùng tham gia. Đây cũng là nội dung mà.
Để có thể thực hiện một cách hiệu quả công tác ứng phó biến đổi khí hậu.
Tại một huyện miền núi như thế này thì chính quyền cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Cái vấn đề biến đổi khí hậu là rất là mới, nhận thức của bà con nhân dân là còn chưa có.
Rất là khó trong cái việc tuyên truyền.
Thứ hai là về nguồn lực, về tài chính thì cũng có hạn.
Để giải quyết những khó khăn còn tồn tại.
Huyện Hoành Bồ cũng đã tổ chức nhiều buổi tập huấn.
Cũng như tạo điều kiện cho các đoàn viên thanh niên.
Có cơ hội tiếp cận với các nguồn vốn.
Khi mà được tập huấn như vậy thì các bạn sẽ mang những cái kiến thức, những cái các bạn.
Được tiếp nhận từ chương trình đem tuyên truyền đến bà con nhân dân.
Và đặc biệt tôi kỳ vọng hơn nữa là vào các em thiếu niên nhi đồng.
Đã được tham gia các chương trình, các sáng kiến.
Về tuyên truyền với ứng phó biến đổi khí hậu.
Các em sẽ chính là những tuyên truyền viên.
Mang những cái kiến thức, những cái nhận thức mà các em có được để.
Về tuyên truyền với gia đình và tác động một phần nào đó.
Để giúp cho cái nhận thức của toàn bộ xã hội về vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thích ứng với biến đổi khí hậu không chỉ nằm ở những dự án lớn.
Hay cần đến khoa học kỹ thuật nào cao siêu.
Chỉ qua hai mô hình được áp dụng hiệu quả ở Hoành Bồ.
Chúng ta có thể thấy, chỉ cần có ý thức giữ gìn và bảo vệ môi trường.
Thì những hành động dù nhỏ cũng vẫn có thể góp chung.
Vào công cuộc ứng phó với biến đổi khí hậu ở địa phương và trên toàn quốc.
Biến đổi khí hậu đang đe dọa đến cuộc sống của chính mỗi chúng ta.
Chính vì vậy mỗi chúng ta đều cần nâng cao nhận thức của bản thân mình.
Chủ động chung tay thực hiện các giải pháp thích ứng.
Để có thể giảm thiểu được thực trạng biến đổi khí hậu.
Hiệu quả từ những mô hình ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tại huyện Hoành Bồ của tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã khép lại chương trình Vì môi trường bền vững ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.